Thưa quý vị, ngay trong chiều nay, Hà Nội tạm đóng cửa chợ Quang do phát hiện chị bán gà dương tính.
Ông Nguyễn Duy Nhật là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Liệt, Thanh Trì, Hà Nội.
Thông tin với các báo giới, nhà chức trách đã yêu cầu ban quản lý chợ Quang tạm thời đóng cửa chợ.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Động thái này có liên quan đến trường hợp tiểu thương VTN sinh năm 1989 thuộc Chương Mỹ bán gà ở chợ Quang.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 đã nghỉ bán 2 ngày trước.
Tiếp tục với diễn biến về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, như đã phân tích bên trên, tâm lý cũng ảnh hưởng rất nhiều đến những người nhiễm COVID-19.
Có trường hợp nửa đêm đi lang thang, rồi vài ngày sau phát hiện đã nhảy sông tự tử.
Hay là trường hợp hai vợ chồng F0 đang điều trị hậu COVID-19.
Thì chồng chích điện vợ đến tử vong.
Đó là những ví dụ điển hình mà các chuyên gia đã phân tích và đánh giá.
Tuy nhiên, nhìn vào thực tế, nhiều bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội là người già.
Bệnh nền đang trở nặng. Điều này đặt ra nỗi bận tâm lớn đối với y tế Hà Nội.
Qua khảo sát các bệnh viện có thể thấy người già có bệnh nền đang có diễn biến sức khỏe khá xấu.
Bệnh viện Thanh Nhàn được Sở Y tế Hà Nội giao nhiệm vụ tiếp nhận những bệnh nhân nặng.
Nguy kịch, nguy cơ cao. Hiện tại bệnh viện có 3 bệnh nhân nặng phải thở oxy.
Trong đó có 2 bệnh nhân thở oxy dòng cao và một bệnh nhân phải thở oxymax, bác sĩ Quốc Anh cho hay.
Cũng theo bác sĩ Quốc Anh, các bệnh nhân đều là trường hợp đã được tiêm vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, vì các bệnh nhân có bệnh nền, điển hình là phổi tắc nghẽn mãn tính nên có nguy cơ cao.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng là một cơ sở điều trị thuộc tầng 3 của hệ thống phân luồng thu dung.
Điều trị bệnh nhân COVID-19, chuyển tiếp nhận những bệnh nhân nặng nguy cơ cao.
Đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đang điều trị cho 130 bệnh nhân COVID-19.
Trong số này có 3 bệnh nhân nguy kịch, 6 bệnh nhân nặng và các bệnh nhân còn lại ở mức trung bình.
Nhiều bệnh nhân chuyển nặng thuộc đối tượng người cao tuổi, người có bệnh nền.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, số lượng bệnh nhân COVID-19 nặng.
Từ các tỉnh thành phía Bắc chuyển đến đã gia tăng nhanh trong thời gian gần đây.
Theo bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hiện tại, khoa hồi sức tích cực đang điều trị cho hai bệnh nhân có địa chỉ tại Hà Nội.
Hiện cả hai bệnh nhân đều khá nặng và phải thở máy.
Trong đó, một bệnh nhân 79 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vừa hoàn thành tiêm chủng chưa lâu thì mắc bệnh.
Một trường hợp là sản phụ mang bầu 29 tuần chưa tiêm vaccine, bác sĩ Phúc cho hay.
Người dân cần tuân thủ nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Đặc biệt với những người có nguy cơ cao như người cao tuổi, người có bệnh nền, người chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Trước đó, ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội dự báo số bệnh nhân COVID-19 tại thủ đô sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Thành phố đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tối 23 tháng 11 thống kê.
Bảy ngày liên tiếp thành phố vượt mốc 200 ca covid mười chín một ngày, cao nhất là 286 ca, thấp nhất 217 ca.
F ghi nhận trong cộng đồng vẫn chiếm tỷ lệ lớn.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội thí điểm cách ly F1 tại nhà trên toàn thành phố, trừ 4 quận trung tâm Ba Đình, Hoàn Kiếm.
Đống Đa, Hai Bà Trưng bởi mật độ dân cư cao và tập trung ở trụ sở của các cơ quan tổ chức lớn.
Thành phố cũng hướng dẫn thu dung điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại các trạm y tế lưu động.
Của quận, huyện, thị xã.
Về việc giám sát người dân về từ các địa bàn có dịch, Hà Nội bỏ yêu cầu người về từ tp hcm phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Thay vào đó, những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Đồng thời xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho sốt khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan.
Y tế theo dõi và xử trí theo quy định.
Ông Nguyễn Văn Phương, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội, dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán sắp tới, thành phố đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Theo Phó Bí thư Hà Nội, nếu xuất hiện 30.000 ca bệnh trở lên, thành phố sẽ chia ra 4 cấp độ điều trị cho các F.
Cụ thể, bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2, trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3.
Cấp độ 4 là khi đã quá tải, điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.